Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Tổng Bí thư và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc xử lý một số trường hợp được bổ nhiệm không đúng quy định.
Ngày 28 tháng 12, Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương đã chỉ đạo các đơn vị chức năng của Bộ triển khai, rà soát và thống nhất ban hành nghị quyết.
Xử lý một số trường hợp cán bộ được bổ nhiệm không đúng quy định nêu tại kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương đã báo cáo với Ban Tổ chức Trung ương và đưa ra 3 trường hợp bao gồm Trịnh Xuân Thanh, Nguyễn Xuân Sơn và Võ Thanh Hà.
Ra khỏi quy hoạch chức danh Thứ trưởng Bộ Công Thương giai đoạn 2016-2021, đồng thời yêu cầu Bộ trưởng Bộ Công Thương thu hồi các quyết định tiếp nhận, bổ nhiệm, điều động cán bộ không đúng theo quy định.
Theo đó, Bộ Công Thương thu hồi các quyết định tiếp nhận, bổ nhiệm, điều động cán bộ.
Không đúng với quy định với các trường hợp cụ thể như sau.
Đối với trường hợp của ông Trịnh Xuân Thanh, thu hồi quyết định tiếp nhận và bổ nhiệm chức vụ Phó Chánh Văn phòng Bộ Công Thương, trưởng đại diện Văn phòng Bộ tại thành phố Đà Nẵng.
Quyết định bổ nhiệm chức vụ Vụ trưởng, Chánh Văn phòng Ban Cán sự Đảng, Thường trực Ban Đổi mới và Phát triển Doanh nghiệp Bộ Công Thương.
Đối với trường hợp của ông Vũ Quang Hải, thu hồi quyết định bổ nhiệm kiểm soát viên kiêm nhiệm tại Tổng công ty Thuốc lá Việt Nam, quyết định bổ nhiệm hàm phó vụ trưởng, quyết định đồng ý điều động ông Vũ Quang Hải đến nhận công tác tại Tổng công ty Cổ phần Bia rượu Nước giải khát Sài Gòn Sabeco và đề cử tham gia Hội đồng Quản trị Sabeco.
Đồng thời, giao bộ phận đại diện phần vốn nhà nước tại Sabeco báo cáo Hội đồng Quản trị, Đại hội đồng cổ đông Sabeco xem xét miễn nhiệm theo trình tự luật định các chức danh Ủy viên Hội đồng Quản trị, Phó Tổng Giám đốc Sabeco của ông Vũ Quang Hải.
Đối với trường hợp của ông Vũ Đình Duy, thu hồi quyết định tiếp nhận và bổ nhiệm chức vụ Phó Cục trưởng Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp.
Đối với trường hợp của bà Vũ Thúy Huệ, thu hồi quyết định điều động và bổ nhiệm chức vụ Phó Vụ trưởng Bộ Công Thương, đại diện Tổng cục Năng lượng tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời đồng ý để bà Vũ Thúy Huệ được thôi việc theo nguyện vọng cá nhân.
Đối với trường hợp ông Võ Thanh Hà, thu hồi quyết định bổ nhiệm chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công Thương.